Trong thời gian tham dự hội nghị cấp cao ASEAN Hàn Quốc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hội kiến với Thủ tướng Lào Thông Luân Sisulit.
Tại cuộc hội kiến, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao chuyến thăm chính thức của Việt Nam của Thủ tướng Thông Luân Sisulit đầu tháng 10 vừa qua.
Với nhiều kết quả tốt đẹp, ý nghĩa sâu sắc, góp phần đưa quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào ngày càng phát triển đi vào chiều sâu, thiết thực, hiệu quả.
Thủ tướng Lào chúc mừng Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa chính thức tiếp nhận vai trò Chủ tịch ASEAN trong năm 2020 của Việt Nam.
Đồng thời khẳng định Lào ủng hộ, phối hợp chặt chẽ khi Việt Nam đảm nhiệm vai trò Chủ tịch ASEAN và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc trong 2 năm tới đây.
Hai thủ tướng khẳng định cam kết nỗ lực cùng các quốc gia thành viên xây dựng cộng đồng ASEAN vững mạnh dựa trên luật lệ đoàn kết thống nhất.
Lấy người dân làm trung tâm và phát huy vai trò trung tâm của ASEAN trong cấu trúc khu vực đang định hình.